Những ngày tháng 7 này, cả nước hướng về kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn, nơi yên nghỉ của hơn 10.000 liệt sĩ.
Mỗi ngày đón hàng ngàn lượt người đến viếng thăm.
Trong dòng người ấy có những cựu chiến binh đi viếng thăm đồng đội.
Nhiều năm nay, cứ đến dịp ngày 27 tháng 7, cựu chiến binh Trần Thanh Xuân cùng đồng đội.
Lại về nghĩa trang Trường Sơn để thắp một nén hương tưởng niệm những người đồng đội.
Những chiến sĩ của sư đoàn 304 đã ngã xuống trong cuộc chiến 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị.
Đi đến từng nấm mộ, các cựu chiến binh hồi tưởng lại một thời đồng đội cùng nhau.
Xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước, không màng đến khó khăn, luôn sát cánh cùng nhau chiến đấu. Nói về hy sinh thì cũng rất nhiều.
Nhưng mà thực tình mà nói đến giờ phút này là tôi cũng không cảm động, không nói lên này được. Vì cái chiến tranh nó quá tàn khốc. Nhưng mà với cái lòng tức là vì nước vì dân, mỗi chiến sĩ của chúng tôi là luôn phát huy được.
Cái tình đồng đội cao cả.
Trong lúc khó khăn cũng lúc ác liệt, luôn luôn là sát cánh bên nhau.
Có một khẩu hiệu rằng là phải chiến thắng, giải phóng Tổ quốc.
Chúng tôi là những người thanh niên.
Tuổi phải lên đường chiến đấu và nằm, các đồng chí đấy đang nằm yên tại đấy.
Có những gia đình chưa hề biết đến.
Chúng tôi là những hội viên đã từng chiến đấu trở về.
Thì xin nghiêng mình tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Trời Quảng Trị những ngày tháng 7 nắng như đổ lửa.
Cả nghĩa trang liệt sĩ Trường Sơn là một màu trắng.
Màu trắng của hơn 10.000 ngôi mộ.
Của khói hương từ những cựu chiến binh đến từ mọi miền trên Tổ quốc.
Tưởng nhớ đến những người đồng đội đã nằm xuống đất mẹ mãi mãi.
Như kẻ mất người còn thì cái đó là vô cùng đau đớn đối với bản thân của tôi.
Nhưng mà dư thì đi luôn tiền đi thăm nghĩa trang Trường Sơn thì.
Thăm các đồng chí đã ngã xuống vì Tổ quốc thân yêu.
Hơn 40 năm qua đi, chiến tranh đã lùi xa.
Bom đạn đã nằm yên trong quá khứ.
Nhưng những nghĩa tình của người đang sống với các anh hùng đã hy sinh vì Tổ quốc sẽ không bao giờ tắt.